Của Việt Nam không chỉ thất bại, sẽ thất bại trong cái việc cạnh tranh ở khu vực hay toàn cầu mà thậm chí sẽ thất bại ngay trên sân nhà của mình. Vâng, thưa quý vị và các bạn, rõ ràng là bài toán liên kết giữa các doanh nghiệp là vấn đề hết sức quan trọng trong bối cảnh hội nhập hiện nay.
Nhất là khi hầu hết các doanh nghiệp của Việt Nam đều có quy mô vừa và nhỏ.
Vậy cần có những giải pháp nào cho vấn đề này?
Chúng ta sẽ cùng bàn luận với tiến sĩ Vũ Đình Ánh sau khi theo dõi phóng sự sau.
Trong bối cảnh hội nhập hiện nay thì bài toán liên kết doanh nghiệp vừa và nhỏ càng phải được đẩy mạnh.
Khi các doanh nghiệp tạo được mối liên kết trong từng ngành, từng lĩnh vực sẽ tạo ra cơ hội chia sẻ những thông tin về thị trường nhập khẩu.
Về đối tác, về khách hàng nước ngoài và giúp đỡ nhau trong việc phòng tránh rủi ro.
Các chuyên gia cũng cho rằng, với thực tế Việt Nam hiện nay thì cần phát triển mô hình liên kết giữa các doanh nghiệp có cùng sản phẩm để tạo nên quy mô lớn.
Đứng từ góc độ phía chúng tôi nghiên cứu thì tôi thấy là một cái mô hình như.
Thế này thì có thể được. Một là liên kết theo kiểu cùng loại sản phẩm để tạo lên một cái quy mô lớn hơn.
Chính cái doanh nghiệp này là khi mà đứng với nhau thì nó tạo ra một sự phát triển bền vững, bởi vì nó có những cái chân đế.
Có những cái nền móng rất là vững chắc.
Một là vốn tự động lớn hơn, thứ hai là công nghệ nó cao hơn, thứ ba là thị phần thị trường rộng hơn.
Thứ tư là cái trình độ quản lý nó sẽ tốt hơn và cái hệ thống về vấn đề an sinh hay những vấn đề về lo cho cái hệ thống nhân sự trong đó nó tốt hơn, nó bài bản hơn.
Và những vấn đề về luật pháp hay là vấn đề về mới như là trong TPP quy định những vấn đề sở hữu trí tuệ, vấn đề về cách tạo dựng thương hiệu.
Văn hóa mới thì nó sẽ tốt hơn và nó là cái nền tảng để tạo sự thành công.
Kinh nghiệm thế giới cũng cho thấy trên 90% doanh nghiệp Nhật Bản là vừa và nhỏ, Đài Loan cũng tương tự như vậy.
Thế nhưng họ vẫn phát triển tốt nhờ việc xây dựng được các mô hình liên kết bền vững.
Bên cạnh đó, họ có những hiệp hội doanh nghiệp hoạt động rất tốt.
Một doanh nghiệp có thể không đủ nguồn lực để thuê luật sư tư vấn về những hiệp định, quy định khi hội nhập, tìm hiểu về một thị trường mới.
Nhưng nhiều doanh nghiệp trong cùng hiệp hội có thể chung tay nghiên cứu, cùng làm marketing, nghiên cứu chuyển giao công nghệ.
Ngoài ra, hiệp hội còn có thể đứng ra bảo lãnh cho doanh nghiệp vay vốn.
Chúng tôi cũng rất mong là cộng đồng doanh nghiệp Việt Nam có nhiều các cái hiệp hội, các cái nhóm liên kết để mà cùng chung cái lợi ích, cùng chung mục tiêu.
Như vậy, để thích ứng trong bối cảnh hội nhập hiện nay, Việt Nam cần có tăng cường liên kết các doanh nghiệp nhỏ và vừa lại với nhau.
Và phát huy vai trò quan trọng của các tổ chức hiệp hội, hội đoàn.
Thưa tiến sĩ Vũ Đình Ánh, chúng ta vừa được theo dõi phóng sự và trong phóng sự này có đề cập tới vai trò của liên kết doanh nghiệp.
Cũng như mô hình mà các doanh nghiệp nhỏ và vừa của Việt Nam có thể hướng đến.
Ý kiến của ông như thế nào về những vấn đề được nêu trong phóng sự?
Tôi cho rằng để làm tạo ra những cái liên kết đó thì cái đầu tiên mà chúng ta cần đó là xem xét lại các cái khuôn khổ, các cái cơ sở về cái pháp lý.
Để làm sao mà chúng ta giải quyết được cái mâu thuẫn hay cái xung đột như chúng ta đã nêu trước đó.
Cái vấn đề thứ hai phóng sự đã nêu và tôi cũng đánh giá là chúng ta sẽ phải làm sao tăng cường cái vai trò của các cái hiệp hội.
Để giúp hiệp hội sẽ trở thành.
Một cái trung tâm, một cái bà đỡ tạo ra cái sự liên kết ngày càng sâu rộng giữa các doanh nghiệp nhỏ và vừa của Việt Nam.
Thì cái vai trò hiệp hội hoạt động một cách thật sự hiệu quả sẽ đóng một cái vai trò có thể nói là then chốt quan trọng trong vấn đề tạo ra liên kết.
Cái vấn đề thứ ba đó là chúng ta phải xây dựng được nhiều các cái mô hình liên kết.
Phóng sự thì cũng nêu cho chúng ta về vấn đề là trước mắt thì chúng ta có thể lựa chọn cái mô hình liên kết theo chiều ngang.
Tuy nhiên thì không chỉ liên quan đến cái vấn đề về.
Liên kết theo chiều ngang mà như tôi đã nói, cái sự liên kết theo chiều dọc tiến xa hơn nữa, nó liên kết theo một cái chuỗi giá trị mà đâu đó trong cái chuỗi giá trị đó thì có cả những cái doanh nghiệp không phải chỉ là ở Việt Nam mà có thể nằm ở đâu đó trên thế giới, nằm trong một cái chuỗi giá trị đó và có cái mối liên kết với nhau thì cũng rất là quan trọng.
Phóng sự vừa rồi cũng đã nêu một cái vấn đề, đó là ngay cả một quốc gia phát triển như Nhật Bản thì họ cũng có tới 90% là các doanh nghiệp nhỏ và vừa, nhưng họ vẫn phát triển tốt.
Vậy thì chúng ta có thể học hỏi được những kinh nghiệm gì từ những quốc gia như vậy?
Vâng, có thể nói là nếu xét về số lượng thì gần như tất cả các quốc gia trên thế giới đa số đều là doanh nghiệp nhỏ và vừa.
Cái mà chúng ta có thể học được và phát triển được những doanh nghiệp nhỏ và vừa, cái đầu tiên đó là việc cái sự liên kết, hay nói cách khác là cái mối quan hệ giữa những cái doanh nghiệp đầu tàu, giữa những doanh nghiệp lớn với cả những doanh nghiệp nhỏ và vừa.
Đấy là một cái bài học đầu tiên mà chúng ta cần phải học.
Để tạo ra một cái sự liên kết đó.
Cái đó không chỉ liên quan đến sự tồn tại phát triển của doanh nghiệp nhỏ và vừa mà nó thậm chí là còn quyết định có thể hình thành ra những tập đoàn xuyên quốc gia, những tập đoàn lớn hàng đầu ở tầm quốc gia hay là tầm quốc tế hay không.
Đó là vấn đề thứ nhất.
Vấn đề thứ hai là đối với những doanh nghiệp nhỏ và vừa thì trong phóng sự cũng đã nêu.
Tức là chúng ta phải làm sao mà giúp cho những doanh nghiệp nhỏ và vừa gia cố được, tăng cường được cái tính liên kết để tạo ra một cái sức mạnh chung.
Thông qua các cái hiệp hội, thông qua những cái hình thức tổ chức phù hợp với cả những cái doanh nghiệp nhỏ và vừa.
Và cũng là ba cái đặc thù của cái từng quốc gia để giúp cho những doanh nghiệp nhỏ và vừa này có thể là liên kết được với nhau.
Đó là một cái bài học thứ hai mà tôi cho rằng không kém phần quan trọng.
Cái bài học thứ ba thì ngay cả đối với những nước phát triển như là Mỹ, như là Nhật hay là như là Đức chẳng hạn.
Thì họ đều có những cái chính sách hỗ trợ cho doanh nghiệp nhỏ và vừa.
Thông qua rất nhiều những hình thức là đa dạng và không nhất thiết.
Cứ phải bỏ tiền ngân sách nhà nước ra để thực hiện các hỗ trợ này.
Mà có rất nhiều nguồn lực để thực hiện hỗ trợ cho cái khối doanh nghiệp nhỏ và vừa.
Nó còn khá nhiều những cái yếu tố khác liên quan đến doanh nghiệp nhỏ và vừa.
Mà tôi cho rằng hoàn toàn Việt Nam có thể học hỏi được từ kinh nghiệm của các nước đã đi trước.
Và thậm chí học hỏi và rút được bài học kinh nghiệm từ chính cái quá trình chúng ta đã phát triển doanh nghiệp nhỏ và vừa.
Đặc biệt là kể từ thời kỳ đổi mới đến nay.
Vâng, Việt Nam chúng ta đang trên cái tiến trình là hội nhập vô cùng mạnh mẽ.
Và chính sách nhằm có sự hỗ trợ cho doanh nghiệp nhỏ và vừa thì cũng đã có.
Nếu phát huy được bài toán liên kết thì ông có kỳ vọng là doanh nghiệp vừa và nhỏ sẽ vượt qua được những thách thức?
Và tận dụng được những cơ hội mà các hiệp định Việt Nam tham gia mang lại hay không?
Với cái sự phát triển theo cái nguyên tắc của kinh tế thị trường.
Cộng với cả cái sự ưu đãi hỗ trợ của phía nhà nước đối với những doanh nghiệp nhỏ và vừa.
Và đặc biệt là cái sự tự lớn lên của khối doanh nghiệp nhỏ và vừa.
Trong đó có cả thông qua các hình thức.
Liên kết như chúng ta đang bàn ở đây thì tôi tin rằng doanh nghiệp nhỏ và vừa Việt Nam.
Trong cái thời gian tới sẽ nâng được cái khả năng cạnh tranh của mình.
Và hy vọng rằng cái khả năng cạnh tranh đó không chỉ dừng lại ở trên cái thị trường của Việt Nam.
Trong cái khuôn khổ quốc gia của chúng ta mà nó còn vươn ra đối với cả khu vực và toàn cầu.
Đi cùng với những cả các cái hiệp định thương mại tự do mà chúng ta đã đang và sẽ ký kết trong thời gian tới.
Vâng, xin được cảm ơn tiến sĩ Vũ Đình Ánh với những chia sẻ ngày hôm nay.
Chúng ta có thể thấy được tầm quan trọng của việc liên kết giữa các doanh nghiệp.
Đặc biệt là doanh nghiệp vừa và nhỏ của Việt Nam trong quá trình hội nhập.
Hy vọng là trong thời gian sắp tới thì vấn đề này của chúng ta sẽ được giải quyết một cách tốt hơn.
Và các doanh nghiệp vừa và nhỏ của Việt Nam sẽ có thể vượt qua được những khó khăn.
Đồng thời tiếp cận được với những cơ hội mà các hiệp định Việt Nam tham gia mang lại.
Xin chào và hẹn gặp lại.